Nếu như không có anh thì không biết là gia đình tôi sẽ phải chịu đựng nỗi đau mất mát đó như thế nào.
Vâng thưa quý vị, đó chính là lời cảm ơn sâu sắc của một người dân trong câu chuyện vừa được phóng viên của chương trình An ninh ngày mới.
Ghi nhận tại tổ 11 thị trấn Khánh Yên, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Lời cảm ơn dành cho sự tận tâm với công việc, dũng cảm trong chiến đấu, quên mình vì nhân dân của Trung tá Trương Thụy Hải.
Phó trưởng công an huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Vâng, niềm vui lớn lao, sự bình yên trong cuộc sống của người dân chính là động lực, nguồn cổ vũ tiếp tục cống hiến, hoàn thành nhiệm vụ.
Không chỉ riêng của đồng chí Trung tá Trương Thụy Hải mà còn là phương châm xuyên suốt của toàn lực lượng công an nhân dân, tất cả vì nhân dân phục vụ.
Gia đình chúng tôi vô cùng may mắn và cảm ơn anh Hải rất nhiều khi đã cứu sống kịp thời cháu tôi.
Nếu không có anh thì không biết gia đình tôi sẽ phải chịu đựng nỗi đau mất mát đó như thế nào.
Đó là lời tâm sự của bà Bùi Thị Yến.
Khi chúng tôi đến thăm nhà sau một tuần, cháu Phạm Thị Minh Phương được Trung tá Trương Thụy Hải, Phó trưởng công an huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, cứu sống khi bị rơi xuống hồ nước.
Hôm ấy là nói thật với cháu là rơi xuống hồ, may làm sao là được bác Hải đi công tác là nhìn thấy là cứu cháu thì.
Cái thời gian cứu cháu nói thật tôi cũng chẳng biết nói gì, chỉ biết là cảm ơn.
Đến đồng chí Hải là công an đã giúp đỡ cháu được đến ngày hôm nay thì tôi rất là cảm động.
Nhìn thấy cái tinh thần của đồng chí Hải là dũng cảm, hy sinh hết mình.
Nói thật với cô, cái hồ đấy sâu cũng không ai dám nhảy xuống đâu.
Nếu như địa vị như tôi mà có nhìn thấy tôi cũng chỉ biết kêu cứu thì còn không thể nhảy xuống mà cứu cháu vớt được.
Ngày 29 tháng 3 năm 2000.
Trong lúc đi kiểm tra, tuyên truyền.
Nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trung tá Hải đã nhìn thấy một cháu bé bị rơi xuống hồ.
Ngay lập tức, anh đã nhảy xuống hồ để cứu cháu bé.
Niềm vui, niềm hạnh phúc vỡ hòa hiện lên từng khuôn mặt mỗi cán bộ chiến sĩ.
Sau gần 10 phút bé tỉnh lại.
Hành động dũng cảm cứu cháu bé đuối nước của đồng chí là tấm gương sáng.
Để bản thân tôi và cán bộ chiến sĩ trong đơn vị học tập noi theo.
Trong quá trình đi kiểm tra phòng chống dịch Covid.
Khi đi qua cái bờ hồ ở thị trấn Khánh Yên.
Tôi phát hiện có một tốp cháu bé đang chi hô.
Tôi có chạy đến và phát hiện có một cháu bé nằm ở dưới hồ cách xa bờ khoảng độ 5-7 mét.
Ngay lúc đó thì tôi đã nhảy xuống hồ bơi ra để đưa cháu bé vào.
Và trong lúc đó thì trong đầu tôi thì.
Thực ra là lúc ấy cũng không kịp suy nghĩ gì, chỉ mong muốn làm sao đấy là đưa cháu bé vào nhanh nhất.
Để sơ cứu kịp thời để cứu sống cháu bé.
Việc làm của Trung tá Trương Thụy Hải không chỉ là tinh thần trách nhiệm.
Mà còn là tấm gương quả cảm cho cán bộ chiến sĩ noi theo.
Những tấm gương đẹp, những việc làm nhỏ nhưng mang đầy ý nghĩa như hành động của Trung tá Hải.
Cùng nhiều tấm gương khác trên cả nước sẽ là động lực để mỗi cán bộ chiến sĩ.
Trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục phát huy, phấn đấu lập nhiều chiến công trên các mặt trận bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Tất cả các nhiệm vụ mà trưởng công an huyện phân công giao cho đồng chí Hải.
Thì đồng chí đã trăn trở suy nghĩ và có những cách làm, phương pháp làm hết sức là hiệu quả.
Góp phần rất quan trọng xây dựng Đảng bộ đơn vị công an huyện Văn Bàn vững mạnh.
Hành động của đồng chí Trương Thị Hải là một cái hành động hết sức là nhanh trí và dũng cảm.
Đã cứu sống cháu bé khi mà bị đuối nước.
Cái hành động này đã làm sáng ngời phẩm chất của người chiến sĩ công an dân.
Trở lại cuộc sống thường ngày, anh lại cùng đồng đội tiếp tục lên đường làm nhiệm vụ.
Với những công việc thách thức đang đặt ra trước mắt.
Đó là tiếp tục phòng chống dịch bệnh, tiếp tục đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm.
Để bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.